Liên quan đến vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố 10 bị can.
Trong đó có bị can Dương Văn Hòa, hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô, cùng các cán bộ của nhà trường.
Theo nội dung cáo trạng, trong quá trình tuyển sinh, đào tạo của trường Đại học Đông Đô.
Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Đại học Đông Đô.
Thấy một số cá nhân có nhu cầu lấy văn bằng hai ngôn ngữ Anh để sử dụng làm nghiên cứu sinh.
Học thạc sĩ, thi tuyển công chức, thi nâng ngạch.
Trần Khắc Hùng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn chỉ đạo ban giám hiệu.
Viện Đào tạo liên tục, Viện 4.0, Phòng đào tạo và quản lý sinh viên, phòng tài vụ.
Làm cấp văn bằng giả của hệ chính quy ngành ngôn ngữ Anh cho những người có nhu cầu.
Từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Trần Khắc Hùng và đồng phạm đã làm cấp bằng.
Và giấy chứng nhận giả cho hơn 430 trường hợp, thu lợi bất chính hơn 7 tỷ đồng.
Trong đó cơ quan an ninh điều tra.
Đã làm rõ 210 trường hợp được cấp văn bằng giấy chứng nhận giả.
Còn 221 trường hợp được cấp văn bằng giả đã xác định được họ tên.
Nhưng không xác định được nơi cư trú và đơn vị công tác.